Sau nhiều tháng chuẩn bị kỹ lưỡng, vào sáng ngày 16 tháng 10, tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Công an phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố tổ chức diễn tập phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Với sự tham gia của hơn 1.000 người, gồm các lực lượng và 100 phương tiện đến từ nhiều đơn vị như Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ Cứu nạn.
Sư đoàn 372, Quân khu 5, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân, Bộ Quốc phòng, Công an tỉnh Quảng Nam, Thừa Thiên Huế, các cơ quan, ban ngành trên địa bàn Đà Nẵng.
Phương án diễn tập chữa cháy và cứu hộ cứu nạn gồm hai phần, giới thiệu về thông tin chỉ huy điều hành chữa cháy, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn bằng hình ảnh.
Phần 2 diễn tập thực binh tổ chức theo 4 giai đoạn với tình huống giả định đưa ra là đám cháy lớn bùng phát tại các khối nhà cao tầng của khách sạn Vinpearl, tòa nhà Azura, trung tâm thương mại Vincom, khiến nhiều người bị mắc kẹt trong tòa nhà.
Các lực lượng chức năng đã tổ chức chữa cháy, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, tiến hành sơ cấp cứu ban đầu và chuyển thương.
Buổi diễn tập nhằm nâng cao nhận thức trách nhiệm của các cấp ngành đối với công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, năng lực chỉ huy điều hành và công tác phối hợp giữa lực lượng công an với các lực lượng khác trong việc xử lý tình huống cháy nổ, tai nạn, sự cố quy mô lớn, tăng cường công tác thường trực đánh giá tính năng, tác dụng, hiệu quả thực tế của các loại phương tiện thiết bị phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, thông tin liên lạc và công tác hậu cần phục vụ chiến đấu.